Ngày 21 tháng 8, tại Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có buổi tiếp đoàn chuyên gia về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Nhật Bản do ông Nomura Yamashita, Phó phòng Chính sách Quốc tế, Cục Chính sách Phòng vệ Bộ Quốc phòng Nhật Bản làm trưởng đoàn, sang trao đổi chuyên môn, kinh nghiệm, phục vụ tại phái bộ với đội công binh gìn giữ hòa bình Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 24 tháng
Tại buổi tiếp, hai bên bày tỏ sự vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác quốc phòng song phương hai nước ngày càng đi vào chiều sâu và lên tầm cao mới.
Cụ thể là Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã ký kết bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đặt nền móng cho việc thúc đẩy, mở rộng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này.
Thời gian qua, hoạt động hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc chủ yếu dưới hình thức trao đổi đoàn, mời sĩ quan Việt Nam tham dự các khóa đào tạo về gìn giữ hòa bình do Nhật Bản tổ chức, tổ chức trao đổi chuyên môn, kinh nghiệm tập trung cho lực lượng công binh gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đây là lần thứ hai Nhật Bản đưa đoàn chuyên gia sang trao đổi kinh nghiệm và chuyên môn với sĩ quan Việt Nam, được kỳ vọng sẽ góp phần vào sự phát triển ổn định của hòa bình trong khu vực, qua đó tăng cường mở rộng hợp tác quốc phòng giữa hai bên trong tương lai.